Trước thông tin bố cắt cổ hai con rồi tự sát ở huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình xôn xao mạng xã hội.
Công an huyện Quỳnh Phụ đã thông tin về vụ việc.
Lãnh đạo công an huyện Quỳnh Phụ cho biết có việc ông bố mắng mỏ con và làm hai cháu bị thương.
Tuy nhiên mức độ chỉ là vết xước như bị cào ở da.
Sau đó người bố này đã chạy ra lề đường rồi dùng dao dọa sẽ cắt cổ mình tự tử.
Rất may hàng xóm đã can ngăn, khống chế kịp thời.
Theo người dân thì nguyên nhân ban đầu là do cháu bé khoảng 4 tuổi nghịch ngợm.
Ông bố bắt phạt khiến đứa trẻ khóc, rồi người này chạy xuống nhà cầm dao làm hai con bị thương.
Hiện người bố đang được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Quỳnh Phụ.
Còn hai cháu nhỏ chỉ bị xây xước nhỏ không đáng kể và vẫn khỏe mạnh.